Trong tháng 11 và 12 hàng năm là mùa cao điểm của dịch sốt xuất huyết tại các tỉnh miền Trung và miền Nam.
Tại Đà Nẵng, bệnh sốt xuất huyết đã và đang diễn biến phức tạp với số ca mắc ngày càng tăng cao.
Điều này đã khiến quá tải bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Chị Tăng Thị Thôi ở xã Điện Bàn, huyện Điện Ngọc, tỉnh Quảng Nam do sốt cao liên tục nhiều ngày.
Được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam đến nhập viện điều trị sốt xuất huyết tại Bệnh viện Đà Nẵng đã gần 5 ngày. Đào là trong sốt, sốt với lại đa đào, với lại mửa còn nôn á, ăn không được, mũi chân ta lắm, nhập viện luôn. Còn cái vùng nó bị nhiều lắm, nguyên một vùng dịch luôn, toàn bộ là bị sốt xuất huyết hết rồi. Mà chưa ở đó chưa có biện pháp xử lý, trời vẫn còn tròn lon. Trung bình mỗi ngày khoa

chị tăng thị thôi ở xã điện bàn huyện đà nẵng đã gần năm ngày